Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Một đối tượng có hành vi nguy hiểm dùng dao đi cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng sự quen biết, Đức đã nhờ chị Nguyễn Thị Trang.
Là chủ cửa hàng cắt tóc ở xã Ia Nam, huyện Ea Leo, trở đến nhà bạn để lấy xe máy.
Khi đến đoạn đường vắng, Đức đã dùng dao khống chế, dùng băng keo để trói tay chân và bịt miệng chị Trang.
Rồi cướp đi nhiều tài sản gồm tiền mặt, trang sức vàng, điện thoại di động và chiếc xe máy.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Đức từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị truy nã.
Theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.